Bắt đầu từ năm 2018, tuyển sinh đại học cao đẳng sẽ không áp dụng điểm sàn đại học mà để các trường tự quyết định mức điểm.
Điều này đồng nghĩa với việc cơ hội vào các trường đại học sẽ mở rộng cho tất cả các thí sinh.
Tuy nhiên, đây cũng là động lực buộc các trường phải có trách nhiệm với đầu ra để thu hút học sinh.
Mô hình đưa học sinh đến trường đại học bên cạnh việc mang lại những trải nghiệm thú vị cho học sinh.
Cũng đồng thời là cơ hội để các trường đại học đến gần hơn với những sinh viên tiềm năng.
Chúng tôi muốn các em là nhìn thấy, nghe thấy, sờ thấy và cảm nhận thực tế một cái môi trường không phải chỉ là cơ sở vật chất.
Mà còn cái môi trường xung quanh, cái không khí học tập ở trong môi trường đại học như thế nào.
Tôi nghĩ rằng cái việc đó đối với các học sinh hết sức là cần thiết.
Liên kết với các đối tác nước ngoài nhằm tạo môi trường đào tạo năng động theo hướng quốc tế.
bằng mọi cách để kết nối tạo cơ hội việc làm cho sinh viên
Kết nối tạo cơ hội việc làm cho sinh viên ngay sau khi tốt nghiệp.
Đồng thời chủ động tiếp cận với các bên sử dụng lao động, các nguồn vốn dự án, đặt vấn đề hợp tác.
Đào tạo theo nhu cầu đang là hướng đi hiệu quả giúp cho các trường ngoài công lập có thể cạnh tranh công bằng với các trường công lập.
Cháu cũng đã từng đi xin việc rồi và bây giờ cháu đang làm tại khách sạn Bảo Sơn ạ. Thì.
Bây giờ các công ty người ta không phân biệt là học trường công lập hay là ngoài công lập, mà người ta chỉ dựa vào năng lực của bản.
chỉ dựa vào năng lực của bản thân cá nhân đó ạ
Hôm nay là cầm cái bằng ở trên tay rồi thì cháu đã tự tin là mình sẽ xin việc được hơn.
Và vì bên cháu học đó là học du lịch, hơn nữa thì cháu lại đang làm là hướng dẫn viên.
Cho nên là cũng rất là mong muốn là các công ty cũng như là có thể là tạo điều kiện cho bọn cháu.
Bởi vì là trên trường thì trường cũng đã tạo điều kiện cho cháu là có cơ hội là đi làm ở nhiều rồi.
Nhưng mà bây giờ thì cầm cắm bằng trên tay thì cháu cảm thấy là cháu hãnh diện hơn khi được là chính thức là ra trường rồi đấy ạ.
Trong thời điểm mà cơ hội vào các trường đại học đang ngày càng rộng mở.
Các cơ sở giáo dục phải chấp nhận sự cạnh tranh và tự khẳng định vị trí của mình.
Có khẳng định được chất lượng thì mới thu hút được thí sinh.
Tuy nhiên, việc thay đổi thực sự về chất đối với giáo dục đại học rõ ràng không chỉ dừng lại ở quyết tâm mà phải phụ thuộc vào hành động cụ thể của từng trường.
Trường của tôi thì trong cái nghị quyết của hội đồng quản trị.
Và trong ban giám hiệu thì đã đưa ra là ưu tiên số 1 là khi người học vào học tập tại trường thì ra trường phải có việc làm.
Cái khó khăn của chúng tôi là chúng tôi phải tự đi tìm các doanh nghiệp và mời các doanh nghiệp đến và chúng tôi trình bày cái kế hoạch hoạt động và hợp tác của chúng tôi.
Và người ta thấy là một cái ngôi trường đầy đủ cơ sở vật chất, trang thiết bị và đội ngũ giáo viên thì người ta sẽ hợp tác với chúng tôi.
Và tôi tin là những cái đó sẽ thu hút được các em sinh viên và tạo niềm.
Tin cho bố mẹ các em.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 với những đổi mới trong cơ chế tuyển sinh năm nay.
Được cho là sẽ tạo cơ hội lớn cho thí sinh chọn trường học và ngành nghề phù hợp.
Cũng như các trường đại học, cao đẳng dồi dào nguồn tuyển.
Tuy nhiên, nếu không đảm bảo được đầu ra cũng như nâng cao chất lượng đào tạo phù hợp với nhu cầu của thị trường lao động.
Chắc chắn nhiều trường sẽ lại tái diễn tình trạng không tuyển đủ được thí sinh.
Với yêu cầu đề ra và nguy cơ đóng cửa hay phá sản chắc chắn sẽ là điều tất yếu.